Tri cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau cho biết, trong tổng số hơn 43.500 hectare rừng trên địa bàn.
Thì đã có gần tới 80% diện tích được dự báo là cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Diện tích báo cháy cao nhất tập trung chủ yếu trên địa bàn Lâm Phần thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp U Minh Hạ, vườn quốc gia U Minh Hạ, xã Khánh An, Nguyễn Phích, huyện U Minh.
Trước tình hình này, tỉnh Cà Mau đang thực hiện quyết liệt các giải pháp theo phương châm 4 tại chỗ.
Phòng tình huống bất ngờ xảy ra. Tuy nhiên, lo nhất hiện nay là tình hình nắng nóng gay gắt.
Khiến cho mực nước bốc hơi nhanh, nguy cơ thiếu nước nếu xảy ra cháy lớn.